phương tiện của bị hại có sức là gia chạm của một phương tiện khác rất là mạnh mà đặc biệt là cái hiện trường để lại là không để lại một dấu dết phanh hoặc dấu lết đánh tay lái
do đó thì xác định đây không phải là một vụ tai nạn giao thông bình thường
nhi vấn đây không phải là một vụ tai nạn giao thông bình thường của cơ quan điều tra
càng toát lên rõ nét hơn nữa khi lực lượng trinh sát bung diện rộng thu thập các thông tin quanh khu vực hiện trường
Nghi vấn đây không phải là một vụ tai nạn giao thông bình thường của cơ quan điều tra càng toát lên rõ nét hơn nữa khi lực lượng trinh sát bung diện rộng thu thập các thông tin quanh khu vực hiện trường.
Và lấy lời khai của những người biết việc.
Cách hiện trường tai nạn khoảng gần 2 km, người dân sinh sống hai bên đường cho hay.
Cũng vào đêm mùng 10 tháng 11, họ có nghe thấy tiếng cãi nhau và có âm thanh giống tiếng súng.
Linh cảm có sự liên quan giữa hai vụ việc, ban giám đốc công an tỉnh Tiền Giang đã chỉ đạo mở rộng khu vực khám nghiệm hiện trường.
Tại vị trí hiện trường khi mà xảy ra cái việc mà mâu thuẫn đánh bắn nhau trước đó.
Thì phát hiện có hai cái vỏ đạn.
Cái cô bạn gái đó kể lại là có một cái nhóm khoảng 3 người.
Thì truy đuổi trên một cái đoạn đường, truy đuổi cái nạn nhân đó đó.
Chạy trên một cái đoạn đường khoảng gần 1 cây số.
Thì cái nạn nhân dừng xe lại, thì hai bên mới xảy ra đánh bắn nhau.
Sau khi đánh bắn nhau đó thì.
Hai cái đối tượng mà gây án á, nó bỏ đi, hai đối tượng đi xe máy nó bỏ đi.
Từ hình ảnh camera thì trinh sát phát hiện là có một cái xe nghi vấn và hai xe mô tô chạy phía sau.
Có dấu hiệu là rượt đuổi trước khi mà cái vụ tai nạn xảy ra.
Thì sau khi vụ tai nạn xảy ra thì xe ô tô di chuyển rất qua nhiều tuyến đường.
Thì trinh sát cũng lần mò trích xuất các camera dọc các tuyến đường.
Nhưng mà do buổi tối thì nên là cái quá trình trích xuất camera cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Mặc dù đã có đủ căn cứ để xác định có dấu hiệu hình sự phía sau vụ tai nạn giao thông.
Nhưng mọi thông tin về đối tượng lúc này vẫn rất mơ hồ.
Cô gái đi chung với nạn nhân trong trạng thái tinh thần hoảng loạn.
Chỉ cung cấp được thông tin về hai đối tượng chạy xe máy hiệu Vario.
Ngoài ra do trời tối nên nạn nhân không nhớ được đặc điểm nhận dạng của các đối tượng.
Xác minh các mối quan hệ của nạn nhân tại địa phương.
Cơ quan điều tra thấy nổi lên mâu thuẫn với ba nhóm đối tượng khác.
Một nhóm đối tượng là chuyên về cái hoạt động là đua xe, rồi trộm cắp xe, tiêu thụ tài sản do người khác.
Mà có. Các đối tượng này quá trình xác minh về nhân thân, về thời gian thì nó tương đối phù hợp.
Cho nên là chúng ta có thể loại trừ.
Xác minh nhóm đối tượng chuyên cho vay.
chỗ nạn nhân đây cũng là một nội dung
Nhân đây cũng là một đối tượng cho vay hoạt động.
Là mình cũng loại trừ, xác định về cái mối quan hệ về tài sản.
Mối quan hệ tài sản thì mình mới nổi lên cái vấn đề là nạn nhân có cho vay và mâu thuẫn về việc cho vay tài sản với Minh Pháp Sư.
Về hồ sơ, Nguyễn Quang Minh có biệt danh là Minh Pháp Sư, sinh năm 1992 tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Một tiền án về tội giết người mới ra tù và không có nghề nghiệp ổn định.
Giữa nạn nhân Đăng và Minh Pháp Sư đang có sự tranh chấp.
Minh nợ tiền Đăng, Đăng thu xe Spacy của Minh cho bạn gái đi.
Minh cho là Đăng đã lấy tiền 40 triệu đồng của mình để trong cốp xe Spacy.
Cơ quan điều tra đã đặc biệt chú ý đến thông tin này và nhận định mâu thuẫn giữa Đăng và Minh là rất gay gắt.
Và dường như Minh Pháp Sư đã có sự sắp xếp để giải quyết mâu thuẫn.
Trong ngày xảy ra vụ việc, nạn nhân Đăng đã tới một tiệm sửa xe để sửa chiếc xe máy Spacy này.
Nhưng sau khi vụ va chạm giao thông xảy ra khiến nạn nhân Đăng tử vong.
Minh Pháp Sư đã rời khỏi địa phương.
Một số người dân nhân chứng người ta xác định là thời điểm đó là Minh Pháp Sư này có lái một chiếc xe ô tô.
Trước khi mà xảy ra vụ án, Minh Pháp Sư này có lái cái xe ô tô đi về.
Thì mình cũng nhận định được là cái khả năng ở đây là cái xe ô tô mà đối tượng gây án. Trích lục camera giao thông thì xác định được biển số xe.
Tiến hành làm việc thì chủ phương tiện này xác định là xe cho thuê tự lái.
Và cái người mà đến thuê xe đó là tên Tuấn ở thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Làm việc với anh Tuấn thì anh Tuấn nói là giấy tờ đó thông tin thì đúng là của anh.
Tuy nhiên là giấy đó là giấy giả.
Anh Tuấn đã trình bày, trình ra những cái giấy thật của anh.
Thì từ đó thì mới xác định là đối tượng này đã có cái sự chuẩn bị từ đầu.
Có thông tin cho biết trước khi gây ra vụ tai nạn làm nạn nhân Đăng tử vong.
Minh Pháp Sư có liên lạc với nhóm bạn nghiện bao gồm Bình Thẹo, Tiến Bối và Nam Beo.
Các đối tượng này chơi ma túy trong một phòng nghỉ trên địa bàn thành phố Mỹ Tho.
Sau đó thì cùng với Minh Pháp Sư gây ra cái chết cho nạn nhân Đăng.
Và hiện chúng đều không có mặt tại địa phương.
Bình Thẹo có tên thật là Lê Văn Bình, sinh năm 1989 tại Tiền Giang.
Là một đối tượng nghiện không có nghề nghiệp.
Một tiền sự, hai tiền án, trong đó có một tiền án về tội giết người.
Tiến Bối tên thật là Nguyễn Ngọc Tiến, sinh năm 1999, quê ở Tiền Giang, có 3 tiền án.
Nam Beo tên đầy đủ là Nguyễn Trọng Nam, sinh năm 2004 ở Tiền Giang.
Chưa có tiền án tiền sự nhưng có nhân thân xấu, là chân tay hoạt động theo sự chỉ đạo của Minh Pháp Sư.
Cơ quan điều tra ra quyết định truy bắt 4 đối tượng này.
Cơ quan điều tra trích lục được camera và xác định cái đặc điểm nhận dạng.
Từ đó tiến hành các biện pháp trinh sát để làm rõ cái thông tin và tung tích của đối tượng này hiện tại đang ở đâu và tiến hành truy bắt.
Sau khi gây án thì các đối tượng này là che giấu tung tích, che giấu các hành vi vi phạm.
Đặc biệt là khi mà phương tiện mà để phục vụ là phương tiện để gây án thì đối tượng đã cắt định vị.
Và đưa vào một cái khu vực.
Nhà dân hẻo lánh để là giấu phương tiện.
Đồng thời là bốn đối tượng này thì sẽ đi ra nhiều cái tỉnh thành khác nhau để là trốn tránh cái sự là truy vết của các cơ quan chức năng.
Việc truy bắt các đối tượng được đánh giá là rất khó khăn bởi chúng có mối quan hệ xã hội và di biến động phức tạp.
Minh và đồng bọn có nhiều đàn em sẵn sàng che giấu hành tung của chúng.
Công an tỉnh Tiền Giang đã bung lực lượng, tỏa nhiều mũi trinh sát đi nhiều địa phương, ra soát từng mối quan hệ của Minh, Bình, Tiến, Nam.
Cuối cùng xác định được hai đối tượng Nguyễn Quang Minh và Lê Văn Bình đi cùng nhau và hiện đang có mặt tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.

công an tỉnh tiền giang đã bung lực lượng tỏa nhiều mũi trinh sát đi nhiều địa phương ra soát từng mũi trinh sát đi nhiều địa phương ra soát từng mũi trinh sát đi nhiều địa phương ra soát từng mũi trinh sát đi nhiều địa phương
công an tỉnh tiền giang đã bung lực lượng tỏa nhiều mũi trinh sát đi nhiều địa phương ra soát từng mũi trinh sát đi nhiều địa phương ra soát từng mũi trinh sát đi nhiều địa phương
Nhiên sự xảo quyệt, lọc lõi của những đối tượng này chưa dừng lại. Sau khi vào trại tạm giam và đã có quyết định khởi tố bị can, chúng đã phản cung, thay đổi lời khai, không thừa nhận sự bàn bạc, thống nhất để giết người và có những hành vi cố tình gây ức chế cho các điều tra viên khi làm việc.

Trả thù. Biết thông tin Nguyễn Hải Đăng vừa ở tiệm sửa xe thuộc ấp Mỹ Hòa, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đi ra.
Minh phân công Bình đi xe mô tô chở Tiến mang theo dao đi vào ngõ gần tiệm sửa xe.
Minh và Nam đi xe ô tô 4 chỗ chở ở ngoài.
Khoảng 30 phút sau, Đăng điều khiển xe mô tô chở bạn gái chạy qua.
Bình và Tiến rượt đuổi theo.
Bình lấy súng dạng rulo giấu trong người, bắn về hướng Đăng khoảng 4-5 phát rồi lên xe bỏ đi và điện thoại báo cho Minh biết sự việc.
Lúc này Đăng tiếp tục điều khiển xe mô tô chở bạn gái về hướng quốc lộ 50.
Được một đoạn thì gặp xe ô tô của Minh đang tăng tốc đuổi theo.
Minh dùng ô tô đâm thẳng vào xe mô tô của Đăng, khiến Đăng và bạn gái ngã xuống đường.
Minh chở Nam đến gần chợ Bưng thuộc xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành, Tiền Giang, rồi đưa xe ô tô lại cho Nam đem về cất giấu.
Đến sáng hôm sau khi biết tin Đăng đã chết, Minh thông báo cho Bình và cả hai đi Vĩnh Long trốn.
Về cuộc đời của Minh Pháp Sư có nhiều điểm đáng buồn và đáng tiếc, bởi dù sinh ra là một đứa trẻ mồ côi.
Nhưng Minh được cha mẹ nuôi yêu thương dưỡng dục rất ân cần và trở thành học sinh giỏi.
Nhưng chỉ vì suy nghĩ buồn chán, sốc nổi khi biết mình là đứa trẻ bị cha mẹ ruột bỏ rơi.
Mà Minh đã tự hủy hoại cuộc đời mình, trượt ngã vào hết tội lỗi này đến tội lỗi khác.
Trước đây á, Minh là con nuôi của cha mẹ.
Nhận nuôi từ cái trại mồ côi thôi.
Do đó thì cái thời gian Minh còn nhỏ nó học học giỏi và gọi là có nhiều cái thành tích trong học tập.
Tuy nhiên là sau khi Minh nó biết nó là con nuôi, bắt đầu nó quậy lên.
Nó không chịu học hành nữa, nó bỏ học, rồi nó bắt đầu đi ăn chơi và sử dụng ma túy.
Do đó thì gia đình của.
Bên gia đình nhận nuôi Minh á, là không có quan tâm lo được nữa.
Nó đã thoát ly khỏi gia đình rồi, không sống với ba mẹ nó nữa.
Cho nên là từ đó nó phát sinh những cái việc mà phạm pháp.
Còn về cái biệt danh Minh Pháp Sư là do trước đây Minh nó học chuyên ngành ngôn ngữ Pháp.
Cho nên là nó được bạn bè.
Khắc dành cho Bình, Tiến, Nam là một cái giá phải trả cho hành vi phạm tội theo kiểu xã hội đen, lưu manh.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình Hồ sơ vụ án tuần này.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.